Lào Cai là địa phương có nhiều vùng khí hậu đặc biệt thích hợp với phát triển cây ăn quả ôn đới giá trị cao.
Những năm qua, tỉnh đã và đang thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp tích cực nhằm tập trung phát triển cây ăn quả ôn đới gắn với du lịch.
Đưa những loại quả đặc biệt, đặc trưng như lê, mận, đào đến với du khách trong và ngoài nước.
Đây là giống lê tai nung do Trung tâm giống nông lâm nghiệp Lào Cai lai tạo bằng cách ghép trên gốc của cây lê bản địa.
Nên có khả năng sinh trưởng và phát triển mạnh, thích nghi tốt với thổ nhưỡng địa phương.
Sau thời gian đầu trồng khảo nghiệm, đến nay giống lê này đã được nhân rộng tại nhiều huyện như Bắc Hà, Bát Xát, thành phố Lào Cai.
Và bước đầu mang lại thành quả tích cực, mở ra hướng thoát nghèo cho nông dân.
Về cái mô hình trung tâm đang thực hiện thì là một trong chương trình của đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh Lào Cai trong giai đoạn.
Đây là một cái cây đưa cái giống mới vào sản xuất.
Nâng cao hiệu quả kinh tế, thu nhập trên đơn vị diện tích, giúp nâng cao hiệu quả kinh tế cho bà con.
Nếu mà mô hình này được mở rộng trên địa bàn tỉnh thì nó sẽ rất là thích hợp, nó sẽ đem lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân trong năm tới.
Không những tập trung phát triển những cây ăn quả ôn đới đặc trưng của vùng.
Ngành nông nghiệp Lào Cai còn nghiên cứu đưa vào trồng một số loại cây ăn quả giá trị cao.
Phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng tại địa phương như dưa lưới.
Để nâng cao hiệu quả sản xuất cho bà con, hiện tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn đạt khoảng 8.000 ha.
Và bước đầu phát triển thành vùng sản xuất hàng hóa có hiệu quả cao gắn với du lịch sinh thái.
Để cây ăn quả thực sự trở thành mũi nhọn phát triển kinh tế cho đồng bào.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai đã hỗ trợ cùng với người dân thực hiện phát triển mở rộng vùng sản xuất.
Áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật vào nhân giống và nuôi trồng, tạo thương hiệu cho từng loại sản phẩm.
Và thông qua những điểm du lịch như Sapa, Bắc Hà, thành phố Lào Cai để đưa đến với du khách thập phương.
Nâng cao giá trị, phát triển kinh tế cho người dân.
Hút khách du lịch đến tham quan và thưởng thức.